Thông tin về cơn bão số 5.
Trong ngày hôm nay, bão Noun di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm, đi vào Biển Đông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Vào 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão Noul cách đảo Palawan của Philippines khoảng 200 km về phía bắc Tây Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Đến 4 giờ ngày 17 tháng 9, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 450 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão nên khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, sau tăng lên cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Theo dự báo xa của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Thì trong vài ngày tới, bão số 5 nhiều khả năng sẽ đổ bộ vào khu vực Trung Bộ vào ngày 18 hoặc ngày 19 tháng 9.
Hôm nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Ban hành công điện số 11 gửi các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Bình Thuận.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành đề nghị chủ động ứng phó với bão số năm.
Trên biển, theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, thông báo cho các chủ phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão.
Để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Các tỉnh thành phố vùng đồng bằng và ven biển bảo đảm an toàn các khu nuôi trồng thủy sản ven biển, các tuyến đê biển sung yếu hoặc đang thi công.
Ra soát, sẵn sàng tiêu úng khu vực trũng thấp, khu đô thị, khu công nghiệp, sản xuất nông nghiệp.
Các tỉnh thành phố vùng núi kiểm tra giả soát nhà ở không an toàn, các khu dân cư ven sông suối, ngoài bãi sông.
Khu vực có nguy cơ ngập lụt, sạt lở đất, lũ quét để sẵn sàng phương án sơ tán dân tại các khu vực nguy cơ cao đến nơi an toàn.
Bố trí lực lượng kiểm soát hướng dẫn giao thông các khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt.
Các bộ ngành liên quan theo dõi diễn biến của bão.
Mưa lũ, nguy cơ lũ quét, sạt lở đất để kịp thời chỉ đạo, kiểm tra, chủ động công tác ứng phó để bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Đồng thời giảm thiểu thiệt hại, kịp thời cứu hộ cứu nạn trong trường hợp gặp sự cố do bão.
Các địa phương và các bộ ngành liên quan tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ.
Báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn trước 16 giờ hàng ngày.
Và ngay khi có tình huống đột xuất để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.